Có lẽ không loại hình nghệ thuật nào dễ tiếp cận như nhiếp ảnh.
Ai cũng có thể cầm máy chụp cho mình những bức ảnh đẹp và đôi khi để thỏa mãn sự đam mê, sáng tạo thường trực trong mỗi con người.
Thầy giáo Nguyễn Xuân Hãn cũng là một người như thế.
Nhiếp ảnh đến với anh một cách thật tự nhiên đầy rung động, giúp anh thỏa thích sáng tạo ra các tác phẩm về vẻ đẹp, thiên nhiên và con người.
Sau mỗi tuần lên lớp, xếp lại trang giáo án, anh dành thời gian ít ỏi cuối tuần cho tình yêu với nhiếp ảnh, cho những người bạn trong câu lạc bộ nhiếp ảnh Bạc Liêu của mình.
Săn tìm cái đẹp cũng là một thú vui, một niềm đam mê mà không phải ai cũng có thể theo đuổi.
Sau 10 năm cầm máy, Nguyễn Xuân Hãn đã gặt được nhiều quả ngọt.
Giải nhất cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số 12 với chủ đề Ngày hội đến trường chính là một trong những niềm hạnh phúc lớn trong anh. Tại vì dấn thân vào con đường nghệ thuật thì nó cũng gian nan, phải đi nhiều.
Nguyễn Xuân Hãn còn là một trong những thành viên tích cực nhất của câu lạc bộ nhiếp ảnh Bạc Liêu.
Sau những giờ sáng tác vui vẻ, anh lại cùng những người bạn của mình ngồi bàn luận về nhiếp ảnh hay đưa ra những chương trình hành động sắp tới cho câu lạc bộ.
Câu lạc bộ nhiếp ảnh Bạc Liêu đã trở thành một trong những trung tâm của nhiếp ảnh Tây Nam Bộ.
Chất lượng hoạt động của nhiếp ảnh của tỉnh nhiều năm liền đã được duy trì, có thể nói là duy trì rất là tốt, thể hiện ở các cái giải thưởng quốc tế, quốc gia và khu vực.
Bạc Liêu có đến 3.000 tác phẩm đã giành được những cái giải thưởng lớn của quốc tế, trong đó có nhiều cái giải vàng quốc tế và quốc gia.
Mỗi bức hình của anh luôn chứa đựng vẻ đẹp và tình yêu đặc biệt dành cho mảnh đất Bạc Liêu.
Anh chụp nhiều về phong cảnh quê hương Nam Bộ như một cách thể hiện.
Thật tình cảm của mình với nơi mình đang sống và nhiều tác phẩm trong số đó đã nhận được các giải thưởng lớn trong nước và quốc tế.
Chương trình Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân là một sân chơi, nơi mà Nguyễn Xuân Hãn và những người bạn của mình giới thiệu vẻ đẹp quê hương Nam Bộ với khán giả cả nước.
Rõ nét nhất. Trải qua các thời kỳ lịch sử, các dân tộc thiểu số nước ta đã tạo dựng được bộ trang phục mang nét riêng, đẹp, độc đáo, thấm nhuần giá trị văn hóa.
Trang phục các dân tộc thiểu số Việt Nam, ban tổ chức đã nhận được 964 tác phẩm từ 140 tác giả trên cả nước gửi về dự thi.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một phóng sự ngắn về sự hưởng ứng nhiệt tình của các nhà nhiếp ảnh đã tham gia cuộc thi.
Trong bức tranh văn hóa Việt rực rỡ sắc màu của 54 dân tộc anh em, trang phục truyền thống là một biểu trưng văn hóa.
Góp phần phản ánh phong tục tập quán, vẻ đẹp và bản sắc riêng của mỗi dân tộc.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam với chủ đề Trang phục các dân tộc thiểu số Việt Nam đã nhận được sự hưởng ứng, quan tâm, tích cực tham gia của hàng trăm nhiếp ảnh gia đến từ mọi miền Tổ quốc.
Một chủ đề hết sức là thú vị, nó thể hiện được cái nét đặc trưng trong cái văn hóa và đời sống của từng đồng bào dân tộc ở mỗi nơi mỗi khác.
Và kể cả trong cùng một dân tộc cũng sẽ rất là khác nhau.
Trang phục của người dân tộc ở đây có thể họ rất là đẹp.
Chỉ dùng trong những dịp đặc biệt, dịp lễ, dịp hội hoặc là những cái dịp mà Tết chẳng hạn.
Trang phục truyền thống của đồng bào các dân tộc thiểu số mang nét đẹp và đặc trưng riêng.
Người dân khắc họa đời sống sinh hoạt, phong tục tập quán, gửi gắm tâm tư tình cảm của mình qua bộ trang phục truyền thống.
Hiểu điều đó, các nhiếp ảnh gia đã không ngừng khám phá thế giới văn hóa của từng dân tộc.
Cũng như bỏ nhiều thời gian, tâm sức theo đuổi từng đường kim, mũi chỉ, từng tà áo, vạt khăn trên mỗi bộ trang phục của đồng bào dân tộc thiểu số.
Trang phục của mỗi một dân tộc ấy, trước hết là nó thể hiện lên cái hình thức của cái dân tộc ấy.
Để người ta nhìn vào cái trang phục, nhất là trang phục của phụ nữ, là người ta biết ngay là người đó thuộc dân tộc nào.
Và mỗi một người phụ nữ cũng như mỗi một người dân tộc ấy.
Thì khi mà mang trên cái trang phục là người ta tự hào.
Về cái dân tộc của người ta, về vấn đề cái trang phục ấy thì rất là hấp dẫn đối với những người mà đi chụp ảnh như chúng tôi.
Nghề dệt truyền thống của đồng bào các dân tộc thiểu số đã làm ra những bộ trang phục độc đáo.
Đó là những sản phẩm thổ cầm với màu sắc rực rỡ và đường nét hoa văn tinh tế, muôn màu muôn vẻ, tạo nên sự riêng biệt.
Tuy nhiên, trong thời đại mới, trang phục truyền thống của đồng bào đã có ít nhiều thay đổi mai một.
Do đó, vấn đề bảo tồn gìn giữ trang phục truyền thống trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Đồng thời đặt ra thách thức đối với các nhiếp ảnh gia theo đuổi đề tài này.
Bởi nếu không hiểu đúng, hiểu sâu về trang phục đặc trưng của mỗi dân tộc, sẽ khó nắm bắt được cái hồn, vẻ đẹp chiều sâu qua các khung hình.
Tôi nghĩ rằng cần phải có sự cách tân, cần phải có sự đổi mới.
Nhưng tôi thấy các cách tân và đổi mới hiện nay là chưa thành công được bao nhiêu.
Thế cho nên cố gắng tôn trọng cái nguyên gốc.
Và cái truyền thống thực trong đời sống của đồng bào vẫn là cái quý nhất.
Trang phục các dân tộc là khi làm cái gì là phải có nghiên cứu.
Phải có nghiên cứu và hiểu được cái bản chất và cái tín ngưỡng của người ta nữa.
Tất cả để giữ gìn cái bản sắc đó.
Trang phục là một sản phẩm văn hóa của xã hội loài người, là diện mạo để phân biệt dân tộc này với dân tộc khác.
Và trong thế giới hội nhập đầy biến động này, việc gìn giữ và quảng bá hình ảnh trang phục dân tộc.
chính là khẳng định một gương mặt độc độc
Độc đáo, khác biệt của chính mình trong thế giới đa dạng và vô cùng phong phú.
Từ gần 1.000 tác phẩm gửi về cho chương trình, qua quá trình chấm giải, sàng lọc, chọn lựa kỹ càng.
Năm tác phẩm xuất sắc nhất đã lọt vào vòng sơ khảo của cuộc thi số 13 với chủ đề Trang phục các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Tác phẩm số 1, Những cô gái Tày trên thuyền độc mộc, tác giả Nghiêm Phú Lâm, Hà Nội.
Tác phẩm số 2, Lễ hội Hang Bua, tác giả Trần Anh Tuấn, Hà Nội.
Tác phẩm số 3, Thiếu nữ Lô Lô, tác giả Đạt Nguyên, Đà Nẵng.
Tác phẩm số 4, Duyên dáng Champa, tác giả Kiều Anh Dũng, thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 5, Xuống núi, tác giả Việt Hùng, Thái Nguyên.
Tác phẩm số 6 Tuổi Trăng Rằm, tác giả Nguyễn Vũ Hậu, Phú Thọ.
Tác phẩm số 7, Theo Tổ Cầm, tác giả Vũ Đức Phương, Ninh Bình.
Tác phẩm số 8, bộ ảnh trang phục A Mưng của người Paco, tác giả Hoàng An, Quảng Bình.
Tác phẩm số 9, Sắc phục Ba Na, tác giả Ngô Huy Tịnh, Gia Lai.
Tác phẩm số 10, Thăm hoa núi rừng, tác giả Phạm Công Thắng, Hà Nội.
Tác phẩm số 11, bộ ảnh Xuân về trên bản Mông, tác giả Lê Hoàng Thao, Hưng Yên.
Tác phẩm số 12, Ký ức, tác giả Nguyễn Quốc Huy, Bình Thuận.
Tác phẩm số 13, Đôi bạn vùng cao, tác giả Trần Văn Túy, Bình Thuận.
Tác phẩm số 14, Rước dâu, tác giả Nguyễn Văn Miền, Yên Bái.
Tác phẩm số 15, Lớp học Trăm, tác giả Lý Minh Tuấn, Sóc Trăng.
Dưới đây chúng tôi xin giới thiệu các bước chấm và bình ảnh.
Cơ cấu giải thưởng sẽ có 3 giải ba, 1 giải nhì và 1 giải nhất.
Vòng 1 là vòng sơ khảo, các thành viên trong ban giám khảo chọn ra 15 tác phẩm.
Từ 964 tác phẩm tham gia cuộc thi.
Vòng thứ hai, sau khi phân tích, bình luận 15 tác phẩm lọt vào vòng sơ khảo.
Từng thành viên trong ban giám khảo sẽ chọn ra 3 bức ảnh đoạt giải ba.
Hai bức ảnh được đề cử giải nhất và nhì.
Căn cứ kết quả nói trên, ban tổ chức sẽ công bố một giải nhất, một giải nhì, ba giải ba.
Trước khi vào vòng 2, chọn ra các tác phẩm đoạt giải.
Chúng tôi xin mời nhà nhiếp ảnh Bùi Hỏa Tiễn đưa ra nhận xét của mình về tổng số 900.
64 bức ảnh tham gia dự thi và 15 tác phẩm đã lọt vào vòng sơ khảo.
Xin mời anh.
Thưa quý vị, chủ đề cuộc thi của tháng này với một cái nội dung khá là rộng.
Và tôi nghĩ rằng là với bất cứ một nhà nhiếp ảnh nào cầm máy thì cũng đều tập trung sáng tác về đề tài này.
Như các quý vị đã biết là chúng ta có 54 dân tộc anh em sống ở trên khắp mọi miền đất nước.
Đây là một cái chủ đề.
Mà được tất cả các nhà nhiếp ảnh hướng tới như tôi vừa nói.
Gần 1.000 bức ảnh về gửi về dự thi của tháng này.
Thì qua quá trình chấm, chúng tôi thấy các tác phẩm đã phản ánh được khá đầy đủ.
Tất nhiên là chưa đầy đủ lắm nhưng mà cũng đã đầy đủ được cái vùng miền.
Đặc biệt là những dân tộc phổ biến ở trên các vùng sâu vùng xa.
Vùng miền núi phía Bắc, Tây Nguyên, miền Nam.
Giống như mọi khi thì.
Giải của chúng ta cũng trong cái giới hạn nhất định thôi.
Cho nên gần ngàn bức ảnh này cũng là một sự lựa chọn rất khó khăn cho ban giám khảo chúng tôi.
Tuy nhiên thì so sánh trong gần 1.000 tác phẩm đấy.
Thì chúng tôi, quan điểm của chúng tôi là hướng tới những bức ảnh.
Mô tả được cái vẻ đẹp trang phục của một dân tộc nào đó.
Nhưng phải gắn với cái hoạt động thực tiễn.
và những bộ trang phục đó có tính nguyên bản của dân tộc đó
Phục đó nó có tính nguyên bản của dân tộc đó.
Và phải gắn với cái sinh hoạt lao động học tập hoặc là sinh hoạt văn hóa nói chung.
Còn một số những bức ảnh chúng tôi không thể đánh giá cao được.
Đó là những bức ảnh mà sắp đặt rồi sân khấu hóa trong cái lễ hội.
Thì đó là một bức ảnh đẹp đấy.
Thế nhưng mà để so sánh hơn kém ở trong cái cuộc thi này.
Thì chúng tôi đánh giá cao cái phần thực tiễn hơn.
Xin cảm ơn nhà nhiếp ảnh Bùi Hòa Tiễn.
Với tinh thần làm việc khẩn trương, nghiêm túc.
Các thành viên trong ban giám khảo đã chọn lựa.
Từ 964 bức ảnh ra 15 bức ảnh để vào vòng sơ khảo.
Và bây giờ chúng tôi rất là mong muốn.
Muốn được nghe ý kiến bình luận của từng thành viên trong ban giám khảo.
Với 15 tác phẩm được lọt vào vòng sơ khảo.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Xin mời anh Việt Thanh.
Xin cảm ơn anh Hồng.
Trước hết thì khi nhắc đến dân tộc.
Là chúng ta nghĩ ngay đến màu sắc.
Dân tộc của chúng ta.
Như tôi hình dung nó là một bó hoa.
Sặc sỡ rất nhiều màu.
Và nhiệm vụ của chúng tôi là làm sao chọn ra trong một bó hoa đó là.
Những bông hoa đẹp nhất.
Màu sắc rực rỡ nhất và đặc trưng nhất.
Lần này thực sự là một cái lần chấm giải mà chúng tôi cảm thấy hết sức là thú vị.
Bởi vì sao? Cái hiệu ứng về màu sắc của các dân tộc.
Luôn luôn hấp dẫn tất cả những người cầm máy.
Thậm chí cả những người không phải nhiếp ảnh gia.
Chính vì thế nên số lượng ảnh gửi lần này cũng rất là ổn so với cả các lần trước.
Tôi rất ấn tượng với những khuôn mặt.
Và những trang phục.
Thí dụ như là mũ này, khăn đội đầu này.
Rồi là các cái vật dụng đi kèm như là tẩu thuốc lá hay là vòng đeo cổ.
Đó là những thứ vô cùng đặc trưng của các dân tộc.
Tôi ấn tượng nhất là bức ảnh số 6.
Và bức ảnh số 10.
Thể hiện được gần như là đầy đủ các cái phương diện của hình ảnh về người dân tộc.
Như trang phục này, khuôn mặt và thậm chí có cả cái toàn cảnh.
Trong các cái tháng bình luận trước ấy.
Thì là chủ yếu các cái tác phẩm lọt vào 15 tác phẩm.
Vào vòng sơ khảo.
Hoặc cũng như là tác phẩm đoạt giải thường là ảnh đơn.
Và lần này thì chúng tôi thấy rằng là ban giám khảo.
Đã đưa vào cái bộ ảnh 15 tác phẩm đoạt vào vòng sơ khảo ấy.
Thì là có hai ảnh bộ.
Anh Bùi Hỏa Tiễn, anh có thể cho ý kiến của mình về việc mà ban giám khảo đưa hai ảnh bộ vào cái vòng sơ khảo.
Trong số 15 tác phẩm mà ban giám khảo đã chọn vào vòng này.
Thì trong đó có hai bộ.
Đó là bộ số 8 và bộ số 11.
Tôi thấy rất tâm đắc.
Bởi vì theo tôi được biết thì trong cái lời chú giải của cái bộ ảnh số 8.
Đây là một bộ ảnh mà chụp về đồng bào dân tộc Ba Cô.
Đây là cái dân tộc mà đến thời điểm hiện nay.
Rất ít khi người ta.
Mặc cái bộ trang phục truyền thống của mình.
Mà theo tác giả ghi chú thích thì.
Mươi năm mới có một cái đợt.
Một lần tổ chức lễ hội.
Và cái lễ hội này thì người ta mới mặc đầy đủ hết tất cả những cái gì.
Thuộc về truyền thống của dân tộc Ba Cô này.
Chúng tôi đánh giá cao cái bộ ảnh này.
Bởi vì nó tôn vinh một cái giá trị của một cái dân tộc mà.
Có nguy cơ mai một những cái giá trị truyền thống.
Cái hình ảnh truyền thống của bộ ảnh.
Còn bộ ảnh số 11 thì.
Nói về một cái vùng người Mông ở vùng Tây Bắc.
Thì bộ ảnh này thì chúng ta cũng nhìn thấy cái trang phục nó quen thuộc.
Thế nhưng mà cái cách diễn giải của tác giả.
Nó cũng sẽ thể hiện được là.
Cái hoạt động của con người gắn với những cái lễ phục truyền thống.
Trong một cái cuộc sống sinh hoạt vào lễ hội mùa xuân.
Thì chúng tôi cũng thấy cũng rất là có giá trị.
Ngoài ra thì còn 13 tác phẩm đơn khác.
Thì tôi cũng tâm đắc với tác phẩm số 10.
Đây là một dân tộc mà theo tôi được biết thì nó.
Phía đông bắc của Việt Nam.
Một bức ảnh nó cũng rất là hồn nhiên.
Bức ảnh số 14.
Nói về với chú thích là rước dâu.
Thì tôi thấy đây là một bức ảnh thể hiện được khá đầy đủ.
Trang phục của một dân tộc người Dao ở vùng này.
Qua bức ảnh này thì tôi thấy là.
Đây là một hoạt động thực sự của bà con.
Bằng một cái hình thức là.
Chụp trong một cái đám cưới.
Thì có cô dâu chú rể.
Cả hai đều bận những cái trang phục truyền thống của mình.
Thì chúng tôi để đánh giá cao.
Cái bức ảnh này.
Đề nghị tổ thư ký.
Kết nối với tác giả Nguyễn Văn Miền.
Có cái tác phẩm Rước dâu.
Tác phẩm số 14.
Để cho các thành viên trong ban giám khảo.
Chúng ta có thể trao đổi trực tiếp với tác giả.
Dạ, xin chào anh Nguyễn Văn Miền.
chúng tôi đang gọi cho anh từ trường quay của chương trình nhân dân
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Và xin chúc mừng anh.
Tác phẩm Rước dâu của anh.
Đã được lọt vào top 15 của cuộc thi tháng này.
Và ban giám khảo của chúng tôi.
Đang có một vài câu hỏi muốn dành cho anh với tác phẩm này ạ.
Xin mời anh Bùi Hòa Tiễn.
Xin chúc mừng tác giả.
Đã có bức ảnh tác phẩm Rước Dâu.
Vào trong top 15 ảnh tốt nhất của chương trình.
Xin tác giả cho biết là.
Tác giả chụp bức ảnh này.
Trong bối cảnh nào ạ?
Đây là dân tộc gì?
Và ở vùng nào của đất nước mình?
Tác phẩm Rước dâu tôi chụp.

Cái.
Xã Viễn Sơn của huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái. Cái hình ảnh đó thì hôm ấy chúng tôi.
Có cái đám cưới của người Dao đỏ.
Có những trang phục.
Và truyền thống của họ.
Rất là đẹp và sinh động.
Do vậy là tôi thấy rất là đẹp và tôi sẽ bấm máy ạ. Vâng, cảm ơn.
Đã cho chúng tôi những cái thông tin. Dạ.
Rất đầy đủ.
Và hy vọng rằng anh sẽ có thêm nhiều tác phẩm gửi đến cho chương trình của chúng tôi.
Và bây giờ thì xin mời các thành viên ban giám khảo chúng ta.
Tiếp tục với việc bình chọn cũng như là bình luận về những bức ảnh ạ.
Cho tôi xin kết nối với cả tác giả của bộ ảnh.
Trang phục A Mưng.
Người Paco.
Tác giả Hoàng An đúng không ạ?
Xin mời tổ thư ký hãy kết nối giúp chúng tôi tác giả Hoàng An ạ.
Alo, xin lỗi, có phải số máy của anh Hoàng An không ạ? Dạ phải ạ.
Trước hết là chúc mừng anh là anh đã.
Bộ ảnh của anh đã được vào top 15 bộ ảnh đẹp nhất.
Của cuộc thi tháng lần này.
Bây giờ tôi có một vài câu hỏi dành cho anh. Dạ vâng.
Anh có sẵn sàng trả lời không ạ? Dạ được.
Ạ.
Cái bộ ảnh của anh ấy.
Chúng tôi đã xem qua.
Và tôi thấy là rất là ấn tượng.
Tư cách là người đã từng làm báo chí.
Thì tôi đánh giá rất cao cái bộ ảnh của anh.
Bây giờ tôi muốn hỏi anh một số câu hỏi.
Thứ nhất là bộ ảnh này.
Anh chụp vào trong thời gian nào và có.
Thực hiện trong nhiều lần hay là một lần.
Và đặc trưng của.
Cái dân tộc mà anh đang chụp là dân tộc Pa Cô.
Sắc thái gì đặc biệt.
Về vấn đề trang phục.
Đó là những điều mà ban giám khảo chúng tôi rất cần biết.
Bộ ảnh này anh thực hiện vào năm.
2011. Vâng. Lúc đó thì tôi nghe tin là.
Là cái lễ hội Ayrioping.
Tại bản A Bung A Liêng.
Xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông.
Tỉnh Quảng Trị.
Thì cái lễ hội này thì 20 năm mới có một lần. 20.
là hai mươi năm mới có một lần

lần mới có một lần
Lễ hội Areping tức là cái lễ hội bốc mộ của người dân tộc.
Thì đến đây thì thấy con người ở đây nó hoang sơ.
Nó lại có một cái lối sống.
Nó hút cả tất cả các cái người chụp.
Thì mình cũng tranh thủ lia máy.
Liên tục anh ạ. Vâng.
Cái nét văn hóa truyền thống của họ.
Nó khác người Kinh.
Khác tình những cái dân tộc khác lắm.
Bây giờ họ đến cái lễ hội đó, lễ hội Ayripping.
Thì người có con gà thì ôm đi con gà.
Người có con dê thì đắp con dê đi.
Người có con bò ra con bò đi.
Nói chung là cái vật chủ trong nhà.
Con đi nuôi trong nhà thì em đến đó để.
Cúng tế thần linh.
Hai lăng, tức là người ở xa.
Mà đi lấy chồng xa rồi.
Cũng phải ngày đúng cái ngày đó thì về với lễ hội. Vâng.
Rất là độc đáo.
Anh thực hiện cái bộ ảnh này một ngày hay là?
Trong nhiều lần đi.
Dạ không ai nhá, tức là từ sáng đến tối.
Xong ở lại chụp để lễ hội một ngày.
Và ngày hôm sau chụp thêm một ngày.
Trong vòng 3 ngày, tức là bộ ảnh này trong vòng 3 ngày.
Cho chúng tôi được biết là với cái.
Trang phục truyền thống như thế này thì.
Hiện nay người Paco ở vùng đó.
Có thường hay mặc thường xuyên trong.
Trong sinh hoạt hàng ngày không ạ?
Bây giờ người Paco.
Với là người Bru bên kia.
Ở cái dãy Trường Sơn thì bây giờ người ta cũng kinh hóa.
Đi nhiều rồi, nhưng mỗi lần mỗi dịp.
Lễ hội thì người ta nhất nhất phải là phải mặc áo.
Kênh truyền thống.
Còn hàng ngày thì chỉ có.
Thí sinh á.
Cái quần một ống á, vệ sinh á.
Những cái cườm.
Khăn căng tai rồi là răng đen, tức là những cái nét đặc trưng của vật con.
Thì đến ngày hội thì là.
Quỳnh lại phải nhất nhất 100% như vậy.
Vâng, xin cảm ơn anh.
Thưa anh Bình.
Nhân cái sự giao lưu của tác giả.
Vừa rồi đấy.
Thì tôi nhận thấy rằng là không chỉ riêng.
Đồng bào Paco.
Ở vùng Quảng Trị mà còn nhiều dân tộc khác nữa.
Chúng tôi thấy hiện nay là.
Của chúng ta đang.
Dần dần là.
Không sử dụng những cái bộ trang phục đó nữa.
Trong sinh hoạt hàng ngày.
Thì là người mà theo dõi nhiều.
Trong công tác văn học nghệ thuật của các dân tộc thiểu số.
Thì ý kiến anh như thế nào về vấn đề này?
Cái này nó có.
Nó có cần đặt ra một cái vấn đề gì đó cho.
Cho các nhà quản lý của chúng ta.
Về văn hóa các dân tộc không ạ?
Vâng, xin cảm ơn anh Bùi Hỏa Tiễn.
Chúng ta cũng có thể nói rộng hơn nữa là.
Không chỉ riêng trang phục.
Mà kể cả tiếng nói và chữ viết.
Thì chúng ta đang đứng trước một cái.
Tình hình rằng là.
Có thể cái sự mai một nó rất lớn.
Tuy vậy thì.
Chúng tôi thấy đây cũng là một cái hiện tượng bình thường.
Ví dụ như nãy tác giả Hoàng An.
Có trả lời chúng ta ấy.
Thì rằng là những cái bộ trang phục này.
Tất nhiên họ không phải là dùng hàng ngày.
Không phải mặc hàng ngày mà chỉ có những.
Dịp lễ hội.
Thì thật là lễ trọng thì họ mới dùng.
Tuy nhiên thì bây giờ phía Bắc này.
Thì theo tôi biết ấy, là.
Phụ nữ dân tộc Dao.
Mặc trang phục của mình hàng ngày, hàng ngày.
Người Mông cũng vậy.
Kể cả Mông.
Trắng này rồi xanh này.
Giày đỏ này, rồi là người Dao.
Có thứ là nhiều và phụ nữ Tày.
Thì bây giờ cũng ít rồi. Nhưng mà.
Những cái dân tộc mà họ.
Giữ được cái đặc biệt nhất.
Là như tôi đã nói.
Là người phụ nữ người Mông.
Và người Dao. Và hình như cái đấy là.
Cũng là một cái niềm tự hào của chúng ta.
Khi mà chúng ta xem một cái.
Cuộc thi ảnh rất rất là thú vị này.
Thì tôi hiểu đây là một cái tấm lòng.
Của tất cả chúng ta.
Đặc biệt là của các nghệ sĩ nhiếp ảnh.
Đối với đồng bào các dân tộc.
Mà nó thể hiện ra rõ nhất.
Bởi vì tiếng nói chữ viết thì nó khó.
Còn các sắc phục, trang phục thì nó.
Dễ thể hiện hơn.
Thì qua 15 tác phẩm.
Đã lọt vào đây thì tôi thấy.
Nó thể hiện được tương đối đầy đủ.
Các sắc màu, các sắc điệu văn hóa.
Của vùng Việt Bắc, của Tây Bắc.
Của Tây Nguyên và Nam Trường Sơn.
Và vùng Nam Trung Bộ, bởi vì có cả.
Người Chăm này.
Có cả Pa Cô này.
Rồi có cả người Ba Na này.
Ví dụ như là cái tác phẩm của anh Nghiêm Phú Lâm.
Hà Nội, những cô gái Tày trên.
Hồ Ba Bể, tức là trên thuyền độc mộc ấy.
Thì cái đấy cũng là rất truyền thống.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái mà.
Đặc biệt của các nhiếp ảnh gia.
Qua ống kính người ta đã.
Đã chụp được ấy.
Thì họ truyền được một cái cảm hứng.
Mà bấy lâu nay cái hình ảnh đó.
Ai cũng nhìn thấy, ai cũng gặp hàng ngày.
Nhưng mà hình như là họ chưa nói lên được.
Thì bây giờ qua những cái.
Cái khoảng khắc.
Của cái nhiếp ảnh gia.
Thì nó lột tả được cái phần nào.
Và chúng tôi là người miền núi.
Thì tôi thấy nhìn vào đây.
Thì hình như chúng ta có một gì cảm động.
Và nó sống dậy những cái gì mà nó.
Thân thiết nhất, thân yêu nhất.
Đặc biệt là đối với những cái thời buổi bây giờ.
Mà những cái giá trị đó.
Nó có thể sẽ có nguy cơ bị.
Dần dần bị mất đi.
Đặc biệt nữa là sáng kiến.
Của truyền hình.
Dân, với là vẻ đẹp Việt Nam.
Trong đó một cái phần là trang phục.
Các dân tộc thiểu số.
Thì đấy là một cái sự đóng góp cho.
Cái công việc chung xây dựng.
Một nền văn hóa Việt Nam tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc.
Một lần nữa chúng tôi xin cảm ơn.
Nhạc sĩ Noo Quốc Vinh đã có những cái.
Phát biểu rất là tâm huyết.
Và quả thật nhiếp ảnh đã chạm đến cảm xúc của anh.
Một trong những nhạc sĩ.
Của đồng bào dân tộc thiểu số.
Xin cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo.
Đã có những cái lời nhận xét.
Những lời bình luận về 15 tác phẩm.
Và bộ ảnh đã lọt vào vòng sơ khảo.
Và bây giờ đến cái thời điểm.
Rất là quan trọng.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Chúng ta chấm điểm.
Để bình chọn ra.
Tác phẩm.
Đoạt giải.
Và hai tác phẩm để đề cử.
Là giải nhất nhì.
Và căn cứ vào đó, ban tổ chức chúng tôi sẽ công bố giải thưởng.
Của cuộc thi tháng này.
Hà Giang, vùng đất địa đầu Tổ quốc với cảnh sắc thiên nhiên hùng vĩ, nơi có 22 đồng bào dân tộc sinh sống, luôn được biết đến là vùng đất có nền văn hóa đa dạng, giàu bản sắc.
Trong chuyên mục Câu chuyện phía sau bức ảnh lần này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đắm chìm vào không gian khoáng đạt, hùng vĩ với những dãy núi đá tai mèo được điểm xuyết bởi những tà áo thổ cẩm rực rỡ sắc màu của bà con đang lao động sản xuất trên cao nguyên đá Đồng Văn thông qua ống kính máy ảnh của nghệ sĩ nhiếp ảnh Nông Tú Tường.
Hà Giang được biết đến như một thiên đường với những thửa ruộng bậc thang trong mùa lúa chín, những cánh đồng tam giác mạch trải dài ngút ngàn từ các thung lũng tới những bản làng.
Dọc đường đến với cao nguyên đá, khắp các sườn núi, một màu hồng phơn phớt tím bồng bềnh như thảm hoa, những con đường khúc khuỷu uốn lượn luôn có sức hấp dẫn đối với nhiều du khách, đặc biệt là giới trẻ ưa khám phá và giới nhiếp ảnh.
Đối với nghệ sĩ nhiếp ảnh Nông Tú Tường, một người con của quê hương Hà Giang, thì điều khiến ông say đắm mảnh đất này.
Đó là sự hồn nhiên như cỏ cây của con người nơi đây. Chính đồng bào dân tộc vùng cao này là nguồn cảm hứng bất tận cho những sáng tác nghệ thuật của ông. Tôi sinh ra và lớn lên ở trên cao nguyên đá này từ thuở bé giờ, mối quan hệ với các dân tộc thì rất là thân thiện. Đấy. Khi mà đi tôi mà được đi cầm máy ảnh thì tôi rất là say sưa với các dân tộc, mong muốn được giới thiệu các dân tộc ở vùng cao nguyên này.
Nông Tú Tường yêu Hà Giang với những cô gái dân tộc rực rỡ trong những chiếc váy nhiều màu sắc, những chiếc khăn thổ cẩm với hoa văn độc đáo đội trên đầu.
Nếu không thực sự yêu con người Hà Giang và không hiểu đặc tính trang phục của họ, rất khó có thể nắm bắt được hồn cốt của những vẻ đẹp riêng biệt ấy để truyền tải qua lăng kính nhiếp ảnh.
Bởi đất và người ấy đã hóa thành tâm hồn của nghệ sĩ nhiếp ảnh Nông Tú Tường, trở thành máu chảy trong huyết quản của ông.
Trong cái sự nghiệp phát triển văn học nghệ thuật của tỉnh Hà Giang ấy thì có sự đóng góp rất lớn của nghệ sĩ nhiếp ảnh Nông Tú Tường.
Tất cả những cái hình ảnh đẹp về quê hương, đất nước, con người của Hà Giang thì đã được nghệ sĩ nhiếp ảnh Nông Tú Tường truyền tải thành những tác phẩm nhiếp ảnh để giới thiệu, quảng bá với bạn bè trong nước và quốc tế.
Giữa thế giới công nghệ ngày càng tân tiến, máy ảnh kỹ thuật số trở nên thông dụng và trở thành lựa chọn của số đông.
Thì nghệ sĩ nhiếp ảnh Nông Tú Tường vẫn gắn bó với chiếc máy phim mấy chục năm nay.
Bởi ông hiểu, chất màu từ máy phim thường rất riêng, không rực rỡ, không nét căng, thường khá trầm nhưng mang lại cảm giác rất hoài cổ và rất khó thấy được từ máy ảnh số.
Bởi những hạt màu li ti đặc trưng. Mỗi cú bấm ở máy phim là duy nhất, không lặp lại, không thể thay đổi.
Thế nên khi người sáng tác sử dụng máy phim, đồng nghĩa rằng với mỗi cú bấm là một sự tính toán kỹ lưỡng, cẩn trọng và lắm công phu.
Như trong tấm ảnh chụp đồng bào gieo ngô trên vách núi này, tác giả đã lựa chọn khoảnh khắc nắng giải vừa đủ trên đá.
Sự đối chọi giữa nắng vàng và đá xám, cùng màu sắc váy áo sặc sỡ giữa bốn bể xanh ngát của cao nguyên.
Tạo nên một bức tranh sống động trong lao động sản xuất, vừa khỏe khoắn và cũng rất nên thơ của sự hòa hợp giữa thiên nhiên với con người.
thế nên khi người sáng tác sử dụng máy phim đồng nghĩa rằng với mỗi cú bấm là một sự tính toán kỹ lưỡng cẩn trọng và làm công pháp
Là sắc hoa mơ, hoa mận trắng trời hay mùa lúa chín khoe sắc vàng óng ả, tam giác mạch bung nở trắng hồng, bao trùm cả cao nguyên.
Là những mái lá lúp xúp thơ thớt lưng chừng núi, là táo thổ cẩm đầy sắc màu, ẩn chứa sức mạnh ý chí của con người nơi đây.
Vừa mềm mại như sông nước Nho Quế, lại vững chãi như đá cao nguyên Đồng Văn, hiên ngang nơi biên thủy Tổ quốc.
Dựa trên kết quả bình chọn của các thành viên trong ban giám khảo, thay mặt ban tổ chức, chúng tôi xin công bố kết quả như sau.
Ba tác phẩm lọt vào giải ba, đó là tác phẩm số 01 Những cô gái Tày trên thuyền độc mộc của tác giả Nghiêm Phú Lâm, Hà Nội.
tác phẩm thứ hai đoạt giải ba số sáu tuổi trăng rằm của tác giả nguyễn vũ hậu ở phú thọ
6 Tuổi Trăng Rằm của tác giả Nguyễn Vũ Hậu ở Phú Thọ.
Tác phẩm thứ ba đoạt giải ba đó là tác phẩm số 09, Sắc phục Ba Na của tác giả Ngô Huy Tịnh, Gia Lai.
Sau đây xin mời các thành viên trong ban giám khảo chúng ta nêu ý kiến của mình về ba tác phẩm đã đoạt giải ba.
Xin mời nhạc sĩ Nông Quốc Bình là một trong những người rất là am hiểu văn hóa các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Tôi cũng có gắn bó với Tây Nguyên nhiều, đặc biệt là ấn tượng với lại những cái tượng nhà mồ.
Bởi vì cái đấy là một cái nét mà trong đó người Ba Na.
Trong đây có tác phẩm.
Sắc phục người Ba Na, dân tộc Ba Na ấy, của anh Ngô Huy Tịnh.
Thì tôi cũng muốn biết rằng là anh chụp cái ở đây và cái tấm hình này có sự bố trí giữa người với lại đằng sau đó là một cái tượng nhà mồ không?
Tôi thấy cái bố cục là đẹp và có ý nghĩa.
Nhưng mà nếu mà như chúng ta biết, chúng tôi là những người ở ngoài đạo thôi.
Nhưng mà khi mà cái tấm bức ảnh nào mà bố trí nhiều quá ấy, thì nó cũng mất đi cái sự trung thực của nó.
Thì tôi muốn hỏi tác giả cái sắc phục người Ba Na ở trong cái bộ ba ảnh được giải ba của chúng ta ở đây.
Vậy thì ngay bây giờ xin mời tổ thư ký hãy kết nối giúp chúng tôi tác giả Ngô Huy Tịnh ạ.
Xin chào anh Tịnh.
Chúng tôi rất ấn tượng với tác phẩm của anh.
Chụp về một người phụ nữ Ba Na với lại đằng sau đó bức tượng có bức tượng nhà mồ.
Thời điểm mà chụp ở đâu.
Và cái này có phải ở một cái nơi nơi nào ở Gia Lai hay ở Kon Tum gì đó.

Làng chứ nó không phải là tượng nhà mồ anh. À.
Vâng, cái này là ở trước cửa của nhà rông.
Trước cửa nhà rông.
Gia Rai Ba Na ở trong đây thì nó có cái tục đéo tượng, hình như tượng nhà mồ.
Lâu nay người ta vẫn cứ quan niệm chỉ có tượng nhà mồ, nhưng mà trước nhà rông thì người ta có một số cái hình tượng.
Có thể là cái gùi, có thể là bầu nước.
Có thể là một vài cái hình tượng của một cái người ở trong con người.
Thang lên gác hoặc thang lên nhà sàn.
Vâng, đúng rồi.
cái này có phải ở con chó lò không ạ
Chro không ạ?
Vâng, vâng, xin cảm ơn.
vâng cảm ơn anh
Vâng, xin cảm ơn nhạc sĩ Nông Quốc Bình.
Chúng ta sẽ đến với tiểu mục Góc Kỹ thuật với sự hướng dẫn của nghệ sĩ nhiếp ảnh Lê Huy.
Và lần này anh sẽ giới thiệu cho quý vị và các bạn kỹ thuật chụp ảnh phơi sáng đêm.
Vâng, thưa nghệ sĩ nhiếp ảnh Lê Huy, tại triển lãm ảnh Hà Nội khoảnh khắc và tầm cao vừa qua.
Thì chúng tôi đặc biệt ấn tượng với những bức ảnh chụp vào ban đêm của anh.
Vậy thì anh có thể giúp cho chúng tôi biết về cái kỹ thuật chụp ảnh thành phố vào ban đêm được không ạ?
Thưa các bạn là nếu mà muốn chụp mà một tấm ảnh phơi sáng về đêm thì nó có rất là nhiều bước.
Bước 1 là các bạn phải chọn một cái thời điểm tốt nhất, tức là cái tầm chiều khi mà thành phố bắt đầu chuẩn bị lên đèn.
Bước hai là mình chọn một cái địa điểm thật đẹp để mình tôn vinh cái thành phố của mình lên.
Cái người đi chụp ảnh phơi sáng không thể không có chân máy, bắt buộc phải có một cái chân máy mà phải tương đối tốt.
Bởi vì sao? Khi mình có chân máy thì mình có những tấm ảnh mình phơi thì là mình phải để ở chế độ nó phơi rất là lâu.
Nếu như mà cái chân không tốt, gió thổi rung.
Bước thứ ba là mình phải có một cái máy ảnh cũng tương đối, và ống kính thì các bạn phải chọn cái ống kính góc rộng.
Tối thiểu là phải là 2470 hoặc là.
1635. Bước thứ tư là phải có một cái cò mềm.
Cái cò này là cò này để lắp vào cái máy ảnh này.
Thì khi mà mình chụp ấy thì là mình dùng cái cò này mình chụp chứ mình không chụp trên cái máy thì nó rung máy.
Và các bạn phải để ở chế độ là M.
M là gì? M là manual, là tức là mình có thể chỉnh được tốc độ này, chỉnh được khẩu độ ống kính này, rồi tốc độ của máy này.
Sau đó là dựng chân lên thì lúc là ta chỉnh, ta lấy bố cục đo sáng thì ví dụ như là lúc đấy ta đo thì ví dụ tốc độ lúc ở.
Ống kính lúc đó ta để khoảng 16 hoặc 11 thì lúc đấy là tốc độ nó xuống tầm khoảng 20 giây, 20 giây hoặc 30 giây thì lúc đấy là ta bấm máy.
Thì trước khi bấm máy thì các bạn phải để live view này.
Với cái ống kính máy ảnh mà khi để live view và gặp một cái không gian mà nó trời nó tối này thì nó lấy nét rất là kém.
Thì lúc đấy mình phải dùng MF, tức là manual focus bằng tay.
Sau đó là nó phóng zoom lớn lên.
Thì các bạn vẫn dùng cái điều chỉnh nét bằng cái ống kính này.
Khi nào bạn thấy nó nét rồi thì bạn lại bấm trở lại để cho nó lấy lại cái bố cục này.
Tức là lúc này là bức ảnh mình đã nét rồi, lúc đấy bắt đầu chỉ chọn là bố cục và bấm máy.
Và bấm máy là phải bấm bằng cò mềm.
Trong cái trường hợp khi mình không có cò mềm thì mình để ở chế độ.

Vẻ đẹp Việt Nam a org vn.
Hy vọng chương trình đã cung cấp cho các bạn những kiến thức cơ bản.
Để có thể sáng tác những tác phẩm đẹp và có ý nghĩa.
Trên cái kết quả bình chọn của.
Các thành viên trong ban giám khảo.
Thay mặt ban tổ chức.
Chúng tôi xin công bố.
Giải nhất và giải nhì của cuộc thi ảnh tháng này.
Đoạt giải nhì.
Là tác phẩm số 08.
Ảnh bộ trang phục A Mưng.
Của người Paco, tác giả Hoàng An.
Đoạt giải nhất.
Đó là tác phẩm số 14.
Của tác giả Nguyễn Văn Miền.
Vâng ạ, và ngay bây giờ thì xin mời tổ thư ký hãy giúp chúng tôi kết nối với tác giả đạt giải nhất của cuộc thi tháng này, đó là tác giả.
Nguyễn Văn Miền ở Yên Bái.
Xin chào anh Nguyễn Văn Miền và chúng tôi lại gọi cho anh từ cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân.
Xin chúc mừng anh, tác phẩm với chủ đề Rước dâu đã đoạt giải nhất.
Trong chương trình lần này.
Ngay lúc này.
Anh có thể chia sẻ cảm xúc của mình khi biết được tác phẩm của mình đạt giải nhất không ạ?
Vâng, tôi rất là vui mừng vì được đạt cái bức ảnh rước dâu giải nhất.
Thì con người tôi cũng cảm thấy là rất là hạnh phúc và cái niềm tự hào để.
Cho chúng tôi ngày càng thêm cái niềm đam mê.
Để đi chụp ảnh thật nhiều hơn nữa.
Vâng. Và thông qua bức ảnh lần này của anh thì cái thông điệp mà anh muốn gửi đến mọi người cũng như là thông điệp của anh gửi đến chương trình là gì ạ?
Hết là tôi gửi cho đến mọi người được.
Trong cả nước.
Này biết được cái.
Cái hình ảnh và những cái.
Trang phục và màu sắc của đồng bào dân tộc Dao Đỏ của huyện Văn Yên.
Cũng như trong cả nước.
Biết được về những hình ảnh, những trang phục đó rất là tốt và đẹp.
Và hai nữa là.
Rất là cảm ơn ban tổ chức chương trình có những cái sân chơi để thể hiện cho anh em nhiếp ảnh và cũng.
Những là người đam mê nhiếp ảnh.
Thể hiện những hình ảnh của mình để quảng bá.
Trong nước cũng như là quốc tế.
Vâng ạ, một lần nữa cảm ơn anh và hy vọng rằng là anh sẽ.
Thường xuyên theo dõi chương trình của chúng tôi và sẽ có thêm nhiều tác phẩm gửi đến dự thi ạ. Cảm ơn anh.
Trong 2 năm gần đây.
Có tới 40 trên 54 dân tộc trên cả nước không mặc trang phục đúng như trang phục truyền thống của dân tộc mình.
Thay vào đó là trang phục công nghiệp.
Bằng sợi tổng hợp ni lông.
Với nhiều chủng loại hoa văn được tràn ngập.
Giống nhau trên thị trường.
Một thực tế cũng rất đáng chú ý là sự gần như hoàn toàn biến mất của trang phục nam giới dân tộc thiểu số.
Lâu nay trang phục truyền thống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Vốn tập trung chủ yếu.
Và biểu hiện rõ nét ở giới nữ.
Những người trực tiếp làm ra và sử dụng.
Còn trang phục nam giới thường rất đơn giản, mờ nhạt.
Không có gì đặc sắc.
Từ thực trạng nói trên.
Các chuyên gia kiến nghị.
Cần khôi phục và nâng cao các lễ hội truyền thống.
Những phong tục tập quán lành mạnh.
Của các dân tộc.
Chú trọng xây dựng môi trường, bảo tồn không gian văn hóa để có điều kiện cho trang phục giữ gìn.
Và phát huy vẻ đẹp truyền thống đặc sắc của dân tộc mình.
Chúng tôi hy vọng rằng.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số 13 với chủ đề.
Trang phục các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Đã góp một tiếng nói tích cực để giữ gìn.
Tôn vinh trang phục các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Bảo tồn và phát huy trang phục truyền thống các dân tộc thiểu số.
Là hành trình không hề đơn giản.
Bảo tồn tĩnh.
Trong bảo tàng, trong thư viện đã khó, bảo tồn động.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Với xu thế phát triển càng khó hơn.
Vì thế, rất cần sự quan tâm, góp sức, nỗ lực của tất cả xã hội.
Vì mục đích giữ gìn.
Và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc trong xu thế hội nhập toàn cầu hóa.
Xin cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo.
Đã nhiệt tình tham gia chương trình của chúng tôi.
Xin cảm ơn.
Các nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp.
Đã nhiệt tình gửi ảnh về dự thi.
Chương trình của chúng tôi.
Sau đây, thay mặt ban tổ chức.
Chúng tôi xin công bố.
Chủ đề của cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam số 14.
Kiến trúc đô thị.
Ngay từ bây giờ, quý vị và các bạn có thể gửi tác phẩm dự thi về cho chúng tôi tại địa chỉ.
Com. Thời hạn nhận ảnh sẽ là trước 24 giờ ngày 19 tháng 11 năm 2000.
Quý vị và các bạn cũng có thể truy cập vào fanpage của chương trình tại địa chỉ.
com/vẻ đẹp Việt Nam ND.
Để tìm hiểu về thể lệ cũng như thông tin của cuộc thi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
đã chú ý theo dõi chương trình của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào và hẹn gặp lại.